Gây ra ho, khó thở. Người mắc hen phế quản, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính COPD có thể khởi phát đợt cấp nếu sử dụng điều hòa làm mát không đúng cách.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể về những lưu ý khi sử dụng điều hòa, tránh tăng nguy cơ gây bệnh hô hấp.
Thưa bác sĩ, nhiều người thì có thói quen sẽ sử dụng điều hòa trong một thời gian dài.
Và với một cái nhiệt độ rất là thấp. Điều này thì có thể gây ra những cái ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe hô hấp của người sử dụng?
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ.
Thứ nhất là khi sử dụng điều hòa thì nguyên tắc là chúng ta thường nói với nhau là phải để cái phòng kín.
Kín để cho cái không khí nóng từ bên ngoài nó không đi vào phòng, không khí mát ở trong phòng không đi ra ngoài.
Khiến cho cái phòng là nhanh được mát hơn, cũng như là cái điện năng tiêu thụ nó sẽ giảm đi.
Tuy nhiên là nếu phòng kín quá thì chỉ sau khoảng 2 giờ thôi thì cái lượng oxy nó sẽ giảm dần.
Và khiến cho chúng ta bắt đầu là.
Cảm thấy khó thở, ngột ngạt và ảnh hưởng đến cái đường hô hấp.
Nguyên nhân thứ hai đấy là chính vì cái môi trường kín như vậy.
Nên là nếu ví dụ trong một văn phòng chẳng hạn có 5 6 người cùng ngồi.
Mà có một người chẳng may bị một bệnh đường hô hấp nào đó.
Ví dụ như là cúm hay covid thì những người đấy có thể hắt hơi, sổ mũi.
Thì những cái giọt bắn đấy có chứa đầy những virus và vi khuẩn.
Nó sẽ nhanh chóng lan tràn ra khắp phòng và rất dễ lây cho những người còn lại.
Nguyên nhân thứ ba đó là một số người có thói quen là khi dùng điều hòa thì để nhiệt độ rất là lạnh.
Và nhiệt độ lạnh như vậy sẽ nhanh chóng làm khô cái niêm mạc đường thở của chúng ta.
Và niêm mạc của chúng ta thì cơ thể từ để mà chống chọi bệnh tật ấy, thì luôn có cái độ ẩm.
Một cái chất chất nhầy để có thể bám giữ được chất bụi và có những cái kháng thể để tiêu diệt các cái vi khuẩn.
Nếu mà để nhiệt độ lạnh quá thì làm khô niêm mạc và dẫn đến là khả năng chống chịu của cơ thể.
Đối với các cái vi khuẩn, virus đường hô hấp nó sẽ giảm đi.
Có nhiều người thì có một cái suy nghĩ là nếu mà chúng ta sử dụng điều hòa mà không đúng cách.
Thì có thể gây ra bệnh viêm phổi.
Về vấn đề này thì bác sĩ có những cái giải đáp cụ thể như thế nào ạ?
Cái này thì có ý đúng cũng có ý không đúng.
Vì chúng ta biết ấy, là viêm phổi là viêm những cái thành phần ở trong phổi.
Bao gồm có các phế nang, các tiểu phế quản, phế quản và các cái tổ chức mô kẽ trong phổi.
Và nguyên nhân gây viêm phổi nó là do vi khuẩn, virus chiếm khoảng 90%.
Ngoài ra một số ít hơn là có thể do nấm hoặc ký sinh trùng.
Như vậy là điều hòa nó sẽ không gây viêm phổi được.
Nhưng điều hòa sử dụng không đúng cách có thể gây ra tạo một cái điều kiện thuận lợi.
Cho các cái vi khuẩn nấm mốc đấy phát triển.
Như tôi đã nói ở trên đấy là việc sử dụng điều hòa trong môi trường quá kín.
Thì sẽ làm cho những cái vi khuẩn, nếu một người có mắc bệnh trong môi trường đó.
Có thể lây lan cho những người khác.
Rồi thì làm giảm cái nồng độ oxy trong phòng.
Cũng như là nếu mà chúng ta không vệ sinh, điều hòa định kỳ.
Thì những cái vi khuẩn nấm mốc đó có thể dễ dàng sinh sôi phát triển và gây ra bệnh.
Vâng ạ, thưa bác sĩ.
Vậy thì qua đây bác sĩ có thêm những lưu ý, những tư vấn như thế nào?
Khi mà sử dụng điều hòa để tránh mắc các cái bệnh lý hô hấp ạ?
Thứ nhất là chúng ta phải vệ sinh điều hòa thường xuyên.
Thường là sẽ khoảng ít nhất là 2 lần một năm nếu mà sử dụng điều hòa một chiều.
Vào mùa nóng đấy.
Tức là đầu mùa hè trước khi chúng ta bắt đầu sử dụng là chúng ta sẽ vệ sinh một lần.
Sau là hết mùa hè chúng ta vệ sinh một lần nữa để chuẩn bị cho năm tiếp theo.
Còn nếu mà gia đình nào mà sử dụng điều hòa hai chiều, tức là sử dụng điều hòa quanh năm.
Thì nên là 3 tháng một lần vệ sinh tổng thể máy, vệ sinh màng lọc.
Thứ hai nữa là khi sử dụng điều hòa thì nên để cái nhiệt độ vừa phải.
Người ta thấy rằng là điều hòa nên để nhiệt độ phù hợp nhất với cơ thể là khoảng từ 26 đến 28 độ C.
Rất nhiều bạn là cứ để điều hòa rất là thấp, chỉ 16, 18 độ thôi.
Sau đó là đi ngủ đắp chăn, bật quạt nữa.
Thế thì như vậy là sẽ ảnh hưởng đến đường hô hấp rất là nhiều.
Thứ ba là khi sử dụng điều hòa thì chúng ta ra vào phòng điều hòa là rất phải chú ý cái.
Cái quãng thời gian chúng ta không thể nào mà đang ở môi trường nóng chạy vào phòng điều hòa luôn.
Nó khiến cho cái cơ thể phải chịu cái sự thay đổi nhiệt độ đột ngột, rất dễ bị cảm lạnh.
Mà chúng ta nên có sự chuẩn bị. Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Các bệnh đường hô hấp gây ảnh hưởng nghiêm.
một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình công an nhân dân
và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi
Công nghệ hiện đại, quy tụ đội ngũ chuyên gia, bác sĩ đầu ngành.
Là địa chỉ mang đến sự an tâm, tin tưởng cho hàng nghìn người bệnh đến thăm khám và điều trị.